Mô hình trồng rừng kết hợp với chăn nuôi đại gia súc đang là hướng phát triển kinh tế mới ở tỉnh Lai Châu.
Mô hình này không những tạo công ăn việc làm, đem lại thu nhập ổn định cho nhiều lao động là người đồng bào dân tộc.
Mà còn góp phần bảo vệ và phát triển rừng hiệu quả.
Việc phát triển mô hình trồng rừng kết hợp chăn nuôi đại gia súc đang được nhân rộng và phát triển ở các địa phương của tỉnh Lai Châu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Lên Lai Châu lập nghiệp từ năm 2006 với hai bàn tay trắng.
Công việc ban đầu là công nhân khai thác đá, nhưng với sở thích và niềm đam mê trồng trọt và chăn nuôi từ bé.
Đã thôi thúc anh Nguyễn Xuân Oanh ở thôn Vàng Khon, thị trấn Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Chuyển sang nhận khoán bảo vệ, trồng rừng kết hợp với chăn nuôi đại gia súc.
Đến nay mô hình này đã đem lại cho anh tổng thu nhập 800 triệu đồng một năm.
Ngoài ra anh Oanh còn tạo công ăn việc làm cho 5 lao động thường xuyên và 10 đến 15 lao động thời vụ.
Với thu nhập từ 5 đến 6 triệu đồng một tháng.

Là tôi sẽ phát triển rừng mà cho cái mức độ che phủ sẽ tốt hơn, và kết hợp dưới đấy là dưới tán rừng tôi sẽ trồng những cái cây thảo dược mà có thể sống thích nghi được dưới tán rừng, chẳng hạn như là cây.
Để người dân sống được bằng nghề rừng không phải là việc làm dễ dàng.
Nhưng với cách làm tận dụng tán rừng để trồng các cây có giá trị kinh tế cao như sa nhân tím.
Tam Thất, Nghệ kết hợp với trồng cỏ để chăn nuôi đại gia súc.
Đã thực sự tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động là người dân tộc bản địa.
Đồng thời vẫn bảo đảm được độ che phủ và rừng phát triển tốt.
Tôi thấy là cái mô hình trồng rừng kết hợp với chăn nuôi đại gia súc.
Và phát triển một số cây dược liệu tán rừng là thực sự là rất có hiệu quả.
Và đây là một mô hình mà chúng tôi đang quan tâm và để phát triển nhân rộng thêm nữa.
Để đem lại cái hiệu quả kinh tế để người dân sống được từ nghề rừng.
Xu hướng phát triển mô hình trồng rừng kết hợp với chăn nuôi đại gia súc.
Đang được các địa phương của tỉnh Lai Châu thực hiện đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Cùng với đó, công tác trồng mới.
Chăm sóc và bảo vệ rừng được người dân thực hiện bảo đảm độ che phủ.
Và đem lại nguồn thu nhập ổn định, góp phần giảm nghèo bền vững.